Còn vào rạng sáng ngày hôm nay, hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã bất ngờ ập vào quán bar Diamond Luxury số 2 tại đường 22 tháng 12, phường An Phú, thị xã Thuận An.
Để kiểm tra hành chính, phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện hơn 200 khách của quán bar trên. Khi thấy lực lượng chức năng.
Nhiều đối tượng sử dụng và mang ma túy trong người đã vứt ma túy xuống sàn.
Lực lượng công an phát hiện nhiều ma túy tổng hợp, cỏ mỹ vứt dưới nền nhà.
Một số hung khí như dao nhọn, dao gấp cũng được phát hiện.
Sau khi xét nghiệm, lực lượng công an phát hiện 48 khách và 4 nhân viên nữ của quán dương tính với ma túy.
Trước đó một ngày, vào rạng sáng ngày 16 tháng 9, Công an tỉnh Bình Dương cũng đã đột kích quán bar F1.
Có địa chỉ phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, phát hiện nhiều đối tượng tàng trữ ma túy, 23 trường hợp dương tính với ma túy.
Các sai phạm về việc mua bán bia rượu thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.